Trong khi đó ở khu vực phía Tây Bắc Bộ hầu như là không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Lại có tác động nhiều của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây nên trời sẽ có nắng sớm trước 10 giờ sáng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Sơn La hay là cả Hòa Bình.
Sẽ tăng lên mức 26 hai mươi chín độ.
Với các tỉnh miền Trung, nắng cũng xuất hiện trên hầu khắp khu vực.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nền nhiệt ngày cao trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là từ 28 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, giao động trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết vẫn chưa có chuyển biến đáng kể.
Trời ít mây và có nắng từ sớm nên nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục duy trì mức từ 32 đến 34 độ, nắng nóng xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Trong khi đó, các tỉnh thành khu vực Nam Bộ thời tiết vẫn có.
Sự phân hóa giữa miền Đông và miền Tây.
Ở miền Đông trời nắng nóng diện rộng với nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Còn tại các tỉnh miền Tây, nhiệt độ phổ biến mức từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, gió trên khu vực huyện đảo Hoàng Sa trở lại.
Với hướng nam đến đông nam với cường độ yếu ở mức cấp 3.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ.
Ở mức từ cấp 3 đến cấp 4, mưa rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.